Trước thực trạng bệnh dịch tả lợn châu Phi bị nhiễm bệnh, để phòng tránh không để dịch bệnh này lây lan.
Bùng phát trên địa bàn tỉnh Yên Bái, Chi cục Chăn nuôi Thú y tỉnh Yên Bái đã chủ động những phương án ứng phó.
Tiến hành chuẩn bị số lượng hóa chất, vaccine để tổ chức vệ sinh tiêu độc khử trùng, phòng chống dịch bệnh.
Và có những biện pháp ngăn chặn dịch, đồng thời thông báo tới người chăn nuôi, chính quyền và lực lượng chức năng để kịp thời phòng tránh.